Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư cho cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Thủ đô khen ngợi. Các em là đội cảm tử, các em cảm tử để Tổ quốc quyết sinh, các em là đại biểu cái tinh thần tự tôn tự lập của dân tộc ta mấy nghìn năm để lại. Sự kiện Hà Nội quyết tử để Tổ quốc quyết sinh nổi bật là hình ảnh chiến sĩ cảm tử quân ôm bom Ba Càng.
Gan góc lao vào xe tăng địch không chỉ đọng lại trong ký ức những chiến sĩ của trung đoàn thủ đô năm xưa.
Mà đã đi vào lịch sử như một bản anh hùng ca bất tử.
Tỏa sáng giá trị văn hóa nghìn năm Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội.
Theo thống kê, thành phố Hà Nội hiện có hơn 38.000 cựu thanh niên xung phong.
Thời gian qua, nhiều chế độ chính sách cho cựu thanh niên xung phong đã được giải quyết.
Như trợ cấp một lần, trợ cấp hàng tháng, cấp thẻ bảo hiểm y tế, trợ cấp mai táng.
Tuy nhiên, việc giải quyết chính sách đối với thanh niên xung phong của thành phố Hà Nội còn nhiều vướng mắc.
Như giải quyết chế độ nhiễm chất độc da cam còn chậm.
Nhiều đồng chí thanh niên xung phong hy sinh nhưng chưa được công nhận liệt sĩ.
Nhiều thanh niên xung phong bị thương chưa được hưởng chế độ chính sách.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những thành tích.
Mà Hội Cựu Thanh niên Xung phong thành phố Hà Nội đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị các sở ngành của thành phố cần nhanh chóng giải quyết rứt điểm những vướng mắc tồn tại.
Tìm hướng giải quyết cho từng trường hợp, bởi theo đồng chí Hoàng Trung Hải.
Trách nhiệm của thế hệ đi sau là phải chăm lo, tri ân công lao, sự hy sinh của thế hệ đi trước.
Trước mắt thời gian thực hiện không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Vẫn được giữ nguyên là từ 19 h ngày thứ Sáu đến 24 h ngày Chủ nhật.
Ngoài ra, không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận sẽ được mở ra vào các dịp nghỉ lễ.
Nhưng sẽ không áp dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã giao ban chỉ đạo tổ chức thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Phải hoàn thành lịch cụ thể của các hoạt động trong không gian đi bộ cho đến hết tháng 6 năm 2017, vào cuối tháng 12 này.
Sau đó, lịch hoạt động này phải được công bố rộng rãi.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết mục tiêu của Hà Nội xây dựng không gian phố đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận.
Là địa điểm văn hóa nên tất cả những hoạt động trên sẽ được tổ chức miễn phí.
bên cạnh đó không biến nơi đây thành địa điểm
Không biến nơi đây thành địa điểm thương mại dịch vụ mà chỉ là những hoạt động kèm theo phục vụ du khách.
Phố 19 tháng 12 là con phố nhỏ nối phố Lý Thường Kiệt với phố Hai Bà Trưng thuộc quận Hoàn Kiếm.
Con đường có tên là 19 tháng 12 vì nơi đây đã gắn với một sự kiện bi tráng của thủ đô vào năm.
Ngày 19 tháng 12 năm 1946, hàng nghìn người dân và các chiến sĩ tự vệ thủ đô đã anh dũng hy sinh.
Khi đứng lên cầm súng hưởng ứng ngày toàn quốc kháng chiến.
Thi thể của những người dân và chiến sĩ hy sinh tại khu vực phố Hàng Bông, Cửa Nam được đưa về đây chôn cất thành một ngôi mộ tập thể.
Chạy dài từ phố Lý Thường Kiệt sang phố Hai Bà Trưng.
Năm 1954, sau khi tiếp quản thủ đô, chính quyền thành phố cho xây tường bao và ghi biển.
Nơi chôn cất đồng bào thủ đô hy sinh ngày toàn quốc kháng chiến 19 tháng 12 năm 1945.
Đất nước thống nhất, di cốt nạn nhân chiến tranh được chuyển đi, nơi đây được san thành chợ, gọi là chợ 19 tháng 12.
Nhưng nhân dân quen gọi là chợ Âm Phủ.
Chính bởi bối cảnh lịch sử quá đặc biệt nên dù 70 năm đã trôi qua, nhưng trong tâm thức của mỗi người con thủ đô.
Đều trào dâng cảm xúc khi nhắc đến con phố nhỏ nối phố Lý Thường Kiệt với phố Hai Bà Trưng.
Việc treo biển tên phố 19 tháng 12 là một việc làm thể hiện nghĩa tình với đồng bào thủ đô đã hy sinh vì đất nước.
Để các con cháu thế hệ sau không bao giờ lãng quên công ơn những người đã đổ máu vì hòa bình hôm nay.
Thưa quý vị, cách đây đúng 70 năm, trong căn gác hẹp của một ngôi làng nhỏ bên bờ sông Nhuệ.
Làng lụa Vạn Phúc, Hà Đông, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Trước hành động của thực dân Pháp với âm mưu trở lại xâm lược nước ta một lần nữa.
Lời kêu gọi thể hiện ý chí quyết tâm toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Thà hy sinh tất cả, chứ nhất định không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Hà Nội ngày ấy, mỗi ngôi nhà là một pháo đài, mỗi đường phố là một chiến tuyến.
Còn mỗi người dân lại là một người chiến sĩ.
Làng lụa Vạn Phúc hôm nay như thế nào?
Căn phòng nơi Bác viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến giờ ra sao?
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Nằm bên bờ sông.
Làng Vạn Phúc Hà Đông không chỉ nổi tiếng với nghề dệt lụa.
Mà còn được chọn là địa chỉ đỏ của cách mạng Việt Nam.
An toàn khu của xứ ủy Bắc Kỳ trước Cách mạng tháng 8.
Đây cũng chính là nơi vinh dự được đón Bác Hồ về ở và làm việc.
từ ngày mùng ba đến ngày mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Nơi ở những ngày này của người là nhà cụ Nguyễn Văn Dương.
Đây là xưởng dệt lụa lớn, thường xuyên có khách đến giao thương nên che được mắt mật thám.
Bản thân cụ Dương là người thường xuyên tham gia nhiều công việc.
Để phục vụ cách mạng.
Đây là nhà cụ Nguyễn Văn Dương.
Cách đây 70 năm thì Bác Hồ cùng với Thường vụ Trung ương Đảng.
Đã về ở cái ngôi nhà của Nguyễn Văn Dương.
Tại đây, Bác Hồ đã viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
ngày mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Nơi không xa lắm Hà Nội thì chỉ có vùng Hà Đông.
Thế và Hà Đông thì lại chỉ có Vạn.
Phúc là an toàn khu của xứ ủy và của trung ương.
Bởi vì ở đây là cơ sở cách mạng.
Vì là làng tiểu thủ công nghiệp, cả làng dệt lụa mà.
Thế cho nên hàng ngày có độ 400-500 người ngoài mà bây giờ cứ gọi là người thiên hạ.
Đến làm việc ở Vạn Phúc.
Nhiều đồng chí cán bộ cao cấp của Đảng.
Đóng vai là những người đi thợ làm để che mắt địch.
Ngôi nhà này, nơi Bác đã viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến, hiệu triệu toàn dân tộc ta.
Đứng lên đánh đuổi thực dân Pháp cùng nhiều gia đình khác như nhà cụ Nguyễn Quang Oánh.
Nguyễn Văn Chất chính là những cơ sở nuôi giấu và bảo vệ nhiều cán bộ lãnh đạo của Đảng.
Như các đồng chí Nguyễn Văn Cừ, Hoàng Quốc Việt, Hoàng Văn Thụ, Trường Trinh, Trần Đăng Ninh.
Ngày đêm ở và làm việc tại đây, Bác đã chủ trì hội nghị trung ương trong 2 ngày 18 và 19 tháng 12 năm 1900.
Và mở rộng quyết định phát động cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp trên toàn quốc.
Sáng ngày 20 tháng 12 năm 1946, Đài Tiếng Nói Việt Nam đặt tại hang núi Trầm, xã Phụng Châu, huyện Chương Mỹ.
Đã phát đi lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là mệnh lệnh mở đầu cho cuộc kháng chiến trường kỳ 9 năm chống thực dân Pháp xâm lược.
Bác đã ra một cái quyết định rất là kịp thời và phải nói là một bước ngoặt của cách mạng Việt Nam.
Từ năm 1938 là gia đình nhà tôi, là ông bố tôi thì là cũng được giác ngộ cách mạng và cũng là tham gia về thanh niên cách mạng đồng chí hội.
Thời gian Bác về làm việc tại Vạn Phúc không dài, chỉ vẻn vẹn có 16 ngày đêm, nhưng lại là thời điểm hết sức quan trọng đối với vận mệnh của đất nước.
Thực hiện lời kêu gọi của Bác.
Tri bộ đảng, chính quyền, các đoàn thể, nhất là các lực lượng tự vệ hăng hái bước vào chiến đấu.
Làng lụa Vạn Phúc và cả thị xã Hà Đông lúc bấy giờ thực sự là hậu phương trực tiếp của Hà Nội.
Ngày đêm tiếp sức cho Hà Nội chiến đấu và bao vây quân địch ở thủ đô, tất cả để thủ đô chiến thắng.
Theo như lời kể thì khi mà bác về đây để viết lời kêu gọi tổng kháng chiến thì lúc bấy giờ là rất là bí mật.
Mọi người là không ai biết đâu.
Đến khi bác đi rồi bây giờ mới biết là bác đã về.
Thế còn trong khi ở đây thì bác được các đồng chí cán bộ.
Thế rồi là gia đình ở đây cũng tận tình giúp đỡ, bảo vệ.
Thế và đồng thời là bác làm việc ở đây thì với các đồng chí ở Trung ương.
Về làm việc với Bác thì hầu như là rất bí mật thôi.
Những đóng góp quan trọng qua hai cuộc kháng chiến và công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Vạn Phúc đã được nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cùng với huân chương lao động hạng nhất, nhì, ba.
Ngôi nhà nơi Bác ở và làm việc được giữ gìn nguyên trạng và nay đã trở thành nhà lưu niệm Bác Hồ.
Mươi năm qua, những kỳ vật thiêng liêng, đồ dùng sinh hoạt, rèn luyện sức khỏe như chiếc áo kaki của bác.
Giường ngủ, bàn làm việc, chậu thau đồng, đôi tạ tay vẫn còn nguyên vẹn.
Ngôi nhà của cụ Nguyễn Văn Dương cho đến nay thì vẫn nguyên bản.
Như từ những cái năm Bác Hồ đã ở và vẫn giữ nguyên các cái giá trị lịch sử của cái cơ sở cách mạng ở tại đây.
Và cho đến nay thì nhân dân Vạn Phúc vẫn giữ gìn và phát huy cái truyền thống lịch sử của quê hương Vạn Phúc.
Những năm gần đây, dưới sự lãnh đạo của Đảng bộ và chính quyền địa phương.
Kinh tế xã hội phường Vạn Phúc từng bước phát triển, đời sống của bà con quê lụa ngày một nâng cao.
Làng nghề.
Truyền thống dệt lụa đã được thành phố chọn thí điểm phát triển làng nghề du lịch.
Lưu giữ nét văn hóa truyền thống.
Người dân Vạn Phúc luôn ghi nhớ lời dạy của Bác Hồ.
Trải qua nhiều thăng trầm, lụa Vạn Phúc vẫn giữ được những nét truyền thống.
Sự tinh tế trong từng sản phẩm lụa.
Có lẽ là đối với mỗi một người dân Vạn Phúc.
Kể từ 19 giờ ngày 3 tháng 2 năm 1945.
Thì nhà ông Dương, Nguyễn Văn Dương.
Nay là nhà lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Vạn Phúc.
Đã trở thành một cái phần máu thịt của người dân Vạn Phúc.
Đã trở thành một cái điểm tựa về tinh thần.
Để cho các thế hệ người dân Vạn Phúc trong cái thời gian vừa qua.
Cũng như là trong thời gian tiếp tới.
Tiếp tục phát huy cái truyền thống cách mạng.
Phát triển kinh tế, nâng cao cái đời sống nhân dân.
Vạn Phúc những ngày này nhộn nhịp, đông vui hơn bao giờ hết.
Với các hoạt động kỷ niệm 70 năm.
Toàn quốc kháng chiến.
Kỷ niệm ngày Bác Hồ viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến tại chính quê hương mình.
Những người chứng kiến ngày tháng lịch sử ấy.
Hầu hết tuổi đều đã cao hoặc không còn nữa.
Nhưng thế hệ con cháu kế tiếp luôn giữ vững truyền thống yêu nước.
Tinh thần cách mạng, giàu truyền thống văn hóa.
Nhiều năm liên tục, Vạn Phúc đạt danh hiệu Đảng bộ trong sạch, vững mạnh.
Hàng năm cứ đến ngày 19 tháng 12.
Cùng những ngày sự kiện lớn thì nhân dân Vạn Phúc.
Cũng như khách tham quan ở trong nước cũng như quốc tế thường xuyên đến ngôi nhà này.
Để học tập cũng như là xem các cái hình ảnh ôn lại các cái truyền thống lịch sử của Đảng ta cũng như Bác Hồ.
Đã trong những ngày nước sôi lửa bỏng.
Tổ dân phố Đoàn Kết thuộc phường Vạn Phúc cũng rất vinh dự và tự hào.
Nơi đây là có một cái địa chỉ đỏ.
Cái niềm tự hào đó đã được lan truyền đến từ các con cháu.
Các lớp học sinh rồi là các đoàn thể là cũng thường xuyên là đến dâng hương.
Và học tập cái đạo đức về lối sống của Bác.
Trong xu thế hội nhập và phát triển, Vạn Phúc được xác định là trọng điểm phát triển du lịch.
Được đầu tư hạ tầng và cơ sở vật chất.
Từ một vùng quê nghèo lạc hậu, giờ đây Vạn Phúc đã vươn lên là một trong những phường có kinh tế phát triển.
Với cơ sở hạ tầng hiện đại, số hộ nghèo hàng năm giảm dần.
Thời điểm hiện tại, mỗi ngày Vạn Phúc đón hàng chục đoàn khách trong nước và quốc tế đến tham quan và mua sắm.
Những di tích lịch sử cách mạng như thế này, bên cạnh giáo dục truyền thống yêu nước cho các thế hệ trẻ địa phương.
Và giới thiệu với du khách gần xa về mảnh đất giàu truyền thống cách mạng.
Về một thời hào hùng của địa phương trong dòng chảy của lịch sử dân tộc.
Trong thời gian tới đây, chúng tôi thực hiện cái quy hoạch phát triển làng nghề du lịch Vạn Phúc.
Gắn với du lịch thì.
Điểm di tích cách mạng nhà lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh của Vạn Phúc.
Cũng sẽ nằm trong cái hệ thống là một cái điểm đến đối với các tour du lịch khi đến Vạn Phúc.
Đây cũng là kết hợp giữa cái việc du lịch làng nghề truyền thống với du lịch.
Các cái di tích cách mạng trên địa bàn phường.
Thưa quý vị, giáo dục lịch sử truyền thống cách mạng khơi dậy lòng yêu nước cho thế hệ trẻ.
Được Đảng, Nhà nước ta xác định là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Không chỉ nổi tiếng với nghề dệt lụa cổ truyền, Vạn Phúc còn là địa chỉ đỏ của cách mạng Việt Nam.
Vì vậy, việc giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ luôn là một trong những nhiệm vụ quan trọng của địa phương này.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.
Đã 70 năm trôi qua, kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến tại làng Vạn Phúc.
Cũng tại nơi đây đã có rất nhiều những sự kiện nhân chứng, hiện vật đi vào lịch sử.
Đó chính là tài sản, niềm tự hào của mỗi người con quê hương Vạn Phúc.
Nhằm giúp thế hệ trẻ hiểu hơn về truyền thống cách mạng của địa phương, tinh thần cách mạng chống giặc.
Khơi dậy niềm tự hào, đồng thời nhắc nhở mỗi người con Vạn Phúc biết nâng niu trân trọng giá trị của cuộc sống hòa bình.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân phường Vạn Phúc phối hợp với Hội Cựu chiến binh tổ chức buổi gặp mặt.
Nhằm ôn lại kỷ niệm 70 năm Bác Hồ viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến tại quê hương mình.
Ngày 19 tháng 12 năm 1946, ngày 19 tháng 12 năm 2000.
Những giai đoạn hoạt động cách mạng của nhân dân Vạn Phúc, đặc biệt nhấn mạnh thời kỳ Bác Hồ và Trung ương Đảng về làm việc.
Bàn định những công việc trọng đại của đất nước.
Cũng là cơ hội để đoàn viên thanh niên được lắng nghe những câu chuyện.
Những kỷ niệm được kể lại từ chính người thân các gia đình, nơi mà Bác về sinh hoạt trong giai đoạn cách mạng quan trọng ấy.
Từ trước đến nay, Đảng, Nhà nước luôn luôn rất là quan tâm đến cái việc giáo dục cái truyền thống của dân tộc ta.
Đặc biệt là truyền thống yêu nước, nhất là các em đoàn viên thanh niên.
Để làm sao khơi dậy được cái lòng yêu nước, cái tự hào về truyền thống của cha ông ta qua 70 năm qua.
Từ khi mà Bác Hồ ra.
Kêu gọi toàn quốc kháng chiến để từ đó mà trước cái sự tác động của nền kinh tế thị trường.
Của cái lối sống mới hiện nay thì để các em ý thức được cái giá trị truyền thống tốt đẹp ấy.
Để mà có một cái động cơ, cái ý thức đối với cái sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc của mình.
Nhờ có buổi tọa đàm này hay là những cái lễ kỷ niệm.
Cụ thể hơn là những lời kể lại của ông nội cũng như bố mình.
Là những người đã trực tiếp tham gia những cuộc kháng chiến trước đây.
Và mình có thể cảm nhận lại rõ rệt cái không khí hào hùng.
Những cái tinh thần bất khuất của ông cha ta khi mà Bác Hồ đã đứng lên đọc lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Bản thân tôi là một đoàn viên thanh niên, hơn nữa là một người con của quê hương Vạn Phúc.
Là nơi mà Bác Hồ đã đứng lên kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Thì tôi tự nhận thấy mình phải có trách nhiệm, trước hết là phải học tập thật tốt.
Và hơn nữa mình có thể dành thời gian đi tham gia các hoạt động như là thiện nguyện.

Thông qua đó để như là một hình thức tưởng nhớ lại công ơn của cha anh.
Sau là kế thừa và phát huy những thành tựu mà ông cha ta đã để lại.
Bên cạnh đó, các ý kiến đều nhấn mạnh.
Bảy thập kỷ đi qua, giá trị lịch sử lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn vẹn nguyên.
Là bài học, nhất là trong thời kỳ đất nước đang đứng trước những thời cơ và thách thức to lớn.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hôm nay và mai sau.
Đó chính là bài học về sự đồng lòng quyết tâm sắt đá.
Bảo vệ độc lập tự do của toàn dân tộc.
Việc hiểu rõ những giá trị trên có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong việc xây dựng phát triển đất nước giàu mạnh.
Đúng như những gì mà Bác Hồ vẫn hằng mong ước.
Ý thức được những giá trị trên, đoàn thanh niên phường đã đề ra chương trình hành động ý nghĩa.
Đồng thời phát động các phong trào thi đua tích cực trên địa bàn.
Tri ân tưởng nhớ cũng như phát huy tinh thần cách mạng, tinh thần yêu nước trong thời kỳ mới.
Xứng đáng với những truyền thống tốt đẹp của mảnh đất quê hương anh hùng giàu truyền thống cách mạng Vạn Phúc.
Nhằm giáo dục cái truyền thống cách mạng cho cái thế hệ trẻ.
Thì đối cấp ủy chính quyền địa phương, chúng tôi cũng đã chỉ đạo các tổ chức như là đoàn thanh niên.
Khi kết nạp đoàn viên thì cũng đều kết nạp tại nhà lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thế rồi đối với các cái trường như trường tiểu học.
Thì cũng tổ chức các cái buổi học ngoại khóa, tổ chức kết nạp đội ở tại địa điểm của nhà lưu niệm.
Thế và trong cái thời gian tới đây thì chúng tôi cũng sẽ chỉ đạo được các hệ thống.
Các trường trên địa bàn phường để đưa cái tập bài giảng về giáo dục truyền thống cách mạng.
Cho các thế hệ học sinh của Vạn Phúc ngay từ bây giờ.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.